Một xưởng pallet gỗ nằm trên quốc lộ 13 đoạn qua tỉnh Bình Dương bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ khu vực chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Đến gần 21 giờ tối ngày hôm qua, lực lượng chữa cháy công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vẫn đang nỗ lực khống chế vụ cháy xảy ra tại một xưởng pallet gỗ ngoài trời.
Của một công ty tại phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 19 h 30 phút cùng ngày.
Người dân phát hiện hỏa hoạn bên trong kho pallet gỗ và nhựa.
Sử dụng phương tiện chữa cháy tại chỗ nhưng bất thành.
Do bên trong xưởng chứa rất nhiều pallet gỗ và nhựa nên ngọn lửa bùng phát nhanh.
Rồi bao trùm toàn bộ khu vực xưởng rộng khoảng vài trăm mét vuông.
Khu vực cháy ngay sát các cơ sở kinh doanh mặt tiền quốc lộ 13.
khiến nhiều người dân hoảng sợ và di rời đồ đạc ra ngoài để phòng cháy lan